Với đặc thù là địa bàn cửa ngõ giao thông ở phía đông của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Nên sau Tết lượng xe ô tô, nhất là xe khách qua địa bàn tỉnh Đồng Nai tăng rất cao.
Do đó, việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông được các ngành chức năng tăng cường.
Đặc biệt những ngày này đang là cao điểm lượng người về quê đón Tết, đi du lịch, quay trở lại làm việc.
Nên mật độ phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn Đồng Nai là rất lớn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nếu như thời điểm này những năm trước đây, quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Lái xe phóng nhanh vượt ẩu, nhồi nhét hành khách, thì năm nay các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã tăng cường lực lượng kiểm tra việc chấp hành luật giao thông của các phương tiện.
Đặc biệt, lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã bố trí 3 tổ cảnh sát giao thông kiểm tra chuyên đề xe chở khách và thường xuyên tuần tra trên tuyến.
Nhờ đó, theo ghi nhận không còn tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng và xe chở khách nhồi nhét. Đến giờ phút này thì phải nói rằng là cái lượng hành khách đi sau một kỳ nghỉ Tết bây giờ họ đã tập trung về các cơ quan công sở để bắt đầu những ngày làm việc đầu năm mới cũng như là một năm mới. Thì trong thời gian sắp tới, chúng tôi tiếp tục tăng cường 100% quân số cán bộ chiến sĩ túc trực trên mặt đường 24/24 để làm sao chúng tôi xử lý tất cả các trường hợp mà nếu có vi phạm trật tự an toàn giao thông. Và cái đặc biệt là chúng tôi quan tâm rằng là không để xảy ra cái tình trạng là ùn tắc giao thông có thể xảy ra hoặc tai nạn giao thông.
Còn trên quốc lộ 20 đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai dài hơn 70 km, sau kỳ nghỉ Tết, lượng xe ô tô khách du lịch từ thành phố Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh Đông Nam Bộ tăng hơn 100% so với những ngày thường.
Tuy nhiên, tình trạng ùn tắc giao thông không xảy ra, việc phóng nhanh vượt ẩu đã được hạn chế.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì đội đã xây dựng kế hoạch bố trí gồm 3 tổ tuần tra kiểm soát giao thông.
Để xử lý tập trung xử lý về chuyên đề xe ô tô khách chở khách chở quá số người quy định và dừng đỗ sai quy định và xe buýt, xe dù.
Và xử lý tốc độ.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, do đặc thù địa bàn cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam.
Nên trong thời gian trước và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, lượng phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh tăng cao.
Tuy nhiên, việc ùn tắc giao thông nghiêm trọng không xảy ra.
Nguyên nhân ngoài nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc tham gia điều tiết.
Phải kể đến hạ tầng giao thông các tuyến quốc lộ qua địa bàn được đầu tư nâng cấp mở rộng.
Ngoài ra, bản thân ý thức lái xe cũng đã được nâng cao trong việc chấp hành luật giao thông. Phải chạy cũng hạn chế tốc độ rồi với bảo đảm an toàn cho người lưu thông trên đường, giữa mình với người.
Thời điểm hiện tại, lượng phương tiện qua các tuyến quốc lộ 1A, 20, 51, đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây vẫn đang ở mức cao.
Do đó, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục thực hiện cao điểm bảo đảm an toàn.